Người Việt Nam dù làm bất cứ nghề gì, ở bất cứ nơi đâu đều mong được trở về sum họp dưới mái ấm gia đình trong 3 ngày Tết.
Với đặc thù công việc là thường xuyên phải đi xa nhà, liệu ý nghĩa của những ngày Tết trong tâm trí của người làm công tác ngoại giao có gì khác biệt?
Hãy cùng phóng viên truyền hình nhân dân đến thăm gia đình của một nhà ngoại giao. Xin chào đại sứ ạ. Chúng tôi.
Thăm nhà nguyên Thứ trưởng Ngoại giao, nguyên Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Nhật Bản, ông Nguyễn Phú Bình vào những ngày sát Tết.
Không gian ấm cúng, một cành đào nho nhỏ và mùi hương của trà Nhật.
Bàn dịu nhẹ, được lắng nghe ông chia sẻ những câu chuyện về ngày còn làm đại sứ bên Nhật, về những cái Tết nơi đất khách quê người. Ở trong nước.

Đồng, tức là cái dịp ấy thường là hay mời Việt kiều đến. Thế bà con mình ấy thì mỗi một nhà thì người ta cũng lo cái Tết của họ, nhưng mà có một cái dịp mà được gặp chung ở đại sứ quán thì họ sung sướng lắm.
Thế thành ra là chúng tôi thường là khi mà lo cho cơ quan thì phải lo một cái bữa chung cho tất cả cộng đồng ở ngoài.
Thấu hiểu giá trị của ngày Tết đối với các anh em đồng nghiệp người Việt Nam tại sứ quán.
Không phải ai cũng có điều kiện về Việt Nam ăn Tết.
Nên thời còn đang công tác.
Ông luôn trăn trở tổ chức các hoạt động có ý nghĩa để những người làm việc trong sứ quán phần nào vơi bớt nỗi nhớ nhà.
Mặt khác cũng là một cách quảng bá văn hóa của Việt Nam tới bạn bè quốc tế.
Việt Nam trong rất nhiều những cái nhân tố mà làm cho họ quý mình, họ yêu mình.
Thì cái dịp Tết cũng là một cái văn hóa mà các bạn không còn cái văn hóa này nữa.
Tết âm lịch không còn.
Thì các bạn vẫn mượn của một cái.
Cái gọi là cái không gian văn hóa của Việt Nam để các bạn cũng được hưởng thụ cái đó.
Thì tôi nghĩ rằng cái đó nó chỉ có mang lại những cái điều rất là tích cực cho quan hệ giữa hai nước.
Sau hàng chục năm công tác đón Tết xa nhà, ông quan điểm không cần phải bày biện đồ đạc gì cầu kỳ.
Chỉ cần dọn dẹp lại nhà cửa cho sạch gọn.
Và điều ý nghĩa nhất trong những ngày Tết là việc được ở cạnh người thân trong gia đình.
Cùng nhau ôn lại kỷ niệm.
Hay nói chuyện về những dự định năm mới.
Chắc chắn là chúng tôi sẽ có một cái cuộc ăn cơm chung ở đây.
Nhưng mà còn cả bên ông bà, tức là bố mẹ tôi tuy là rất là cao tuổi rồi.
Thế nhưng mà chắc chắn là sẽ phải có một cái cuộc họp, sum họp.
Cả gia đình, các anh chị, các em, rồi các cháu, đại gia đình sẽ về tập hợp ở bên các cụ.
Và chúc thọ cho Tổ quốc.
Năm nay cũng là dịp kỷ niệm 45 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản.
Chúng ta cùng hy vọng một tương lai sáng lạn hơn nữa về quan hệ hai nước Việt Nhật.
Mà nguyên đại sứ Nguyễn Phú Bình là một trong những người đặt viên gạch đóng góp xây nên.